Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn đang diễn biến rất phức tạp và có nguy cơ mất kiểm soát.
Cụ thể, trong 9 tháng đầu năm 2019, toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận hơn 15.000 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 2,6 lần so với cùng kỳ năm ngoái, trong đó có 2 trường hợp tử vong.
Trước tình hình trên, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã đề nghị ngành y tế phối hợp với cấp ủy chính quyền các địa phương khẩn trương triển khai quyết liệt.
Có hiệu quả các chiến dịch vệ sinh môi trường, diệt long quăng, nắm chắc tình hình dịch bệnh và các ổ dịch trên địa bàn để tổ chức phun hóa chất dập dịch.
Bên cạnh đó, tăng cường phối hợp tuyên truyền để người dân biết các biện pháp phòng chống dịch bệnh, vệ sinh nhà cửa sạch sẽ.
Các bệnh viện, trung tâm y tế trong tỉnh cần kịp thời phát hiện các trường hợp mắc bệnh, theo dõi điều trị, hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.